Mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Chị Linh Chi thân mến này.
Dạo này thì thời tiết Hà Nội có nhiều thay đổi.
Không biết rằng là ngày hôm nay thì thời tiết có gì đáng lưu ý không?
Vâng ạ, anh Kiên.
Và quý vị khán giả, ngày hôm nay thì miền Bắc tiếp tục sẽ có mưa rông.
Buổi sáng thì trời vẫn nhiều mây.
Và nhiệt độ duy trì ở mức từ 30.
Cho đến 34 độ C.
Có nơi trên 34 độ C.
Còn tại Nam Bộ thì thời tiết chủ đạo là nắng nóng.
Tuy nhiên, những cơn mưa giông có thể xuất hiện.
Trong chiều và tối.
Đặc biệt là do chênh lệch nhiệt độ nên rất có thể xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là lốc sét và gió giật mạnh nữa.
Vâng, chính vì vậy nên là chúng ta hãy luôn chuẩn bị.
Sẵn ô hoặc áo mưa.
Không ra đường khi thời tiết xuất hiện rông lốc.
Để tránh gặp sự cố nguy hiểm như là lốc sét hay là cây đổ.